Mưa lớn trên diện rộng và sạt lở đất vẫn đang tiếp tục xảy ra, đe dọa trực tiếp đến tính mạng và nhà cửa của người dân tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện các địa phương vùng núi đã lên phương án di rời các hộ dân tại các vùng sung yếu ra khỏi nơi nguy hiểm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngôi nhà sau bao nhiêu năm vợ chồng anh Hồ Văn Thân ở xã Sơn Lĩnh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Dành dụm xây dựng được, giờ đây đã bị vùi lấp dưới đống bùn đất.
Anh cùng vợ nhặt nhạnh những gì còn sót lại sau trận sạt lở, nhưng chừng đó là không thể đủ để giúp gia đình anh ổn định lại cuộc sống.
Toàn bộ tài sản thì hư hỏng hoàn toàn, kể cả những lúa gạo của chúng tôi cũng đang lấp trong đất, không lấy được cái gì ra cả.
Hiện trên địa bàn xã Sơn Lĩnh có hàng trăm hộ dân sống dọc theo các triền núi.
Trong đó có khoảng 30 hộ nằm trong vùng sung yếu cần phải di rời khẩn cấp. Đối với những cái hộ mà bất khả kháng, không thể ở được lâu dài nữa thì địa phương đã có cái chính sách là vận động và cấp đất và vận động các hộ đó buộc phải di dời đến nơi.
Theo thống kê của tỉnh Hà Tĩnh, mưa lũ đã khiến cho trên 1.500 hộ dân bị ngập úng.
Chia cắt khiến đời sống của người dân bị đảo lộn.
Riêng tại huyện miền núi Hương Sơn đã có 3 ngôi nhà bị sạt lở đánh sập hoàn toàn.
Chúng tôi chỉ đạo các xã rà soát, trước mắt là đưa các hộ này về.
Về các cái địa điểm mới để xây dựng nhà ở.
Các cái hộ dân khác thì chúng tôi sẽ rà soát lại để di dời các hộ ra khỏi cái vùng nguy hiểm.
Hiện chính quyền địa phương đã sơ tán 19 hộ dân, 57 nhân khẩu tại các xã Sơn Kim 2.
Sơn Tiến, Sơn Lễ, Sơn Lĩnh ra khỏi vùng nguy hiểm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cũng chỉ đạo các địa phương cần rà soát các hộ.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và có kế hoạch.